Sau khi ông Lẻng chết, gia đình tổ chức hậu sự, nhân dân trong bản đến ăn cơm uống rượu trong 3 ngày theo phong tục. Đến ngày 13 tháng 2, nhiều người lại tiếp tục có biểu hiện ngộ độc thực phẩm. Sang các ngày từ 14 đến ngày 20 tháng 2, các cơ quan chức năng của tỉnh Lai Châu ghi nhận thêm hàng trăm trường hợp có biểu hiện ngộ độc được khám sàng lọc, cấp cứu và điều trị kịp thời tại.
Sau khi được cấp cứu điều trị tích cực, 148 trường hợp có tình trạng sức khỏe ổn định đã được các cơ sở y tế cho ra viện. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, trong nhiều nhiều.
Trở lại đây, du lịch Hội An, đặc biệt là khu vực phố cổ được du khách biết đến như một trong những điểm đến hấp dẫn nhất miền Trung và của cả nước.
Hàng triệu lượt khách quốc tế đến tham quan thành phố mỗi năm là một minh chứng cho sức hấp dẫn của thương hiệu du lịch này.
Và để đáp ứng được nhu cầu đa dạng của mọi đối tượng khách thì người dân nơi đây cũng đã rất nhanh nhạy, mở rộng, phát triển rất nhiều loại hình dịch vụ.
Vâng, và tuy nhiên đi kèm với sự phát triển thì vẫn luôn là nhiều nguy cơ tiềm ẩn và một trong những mối nguy mà người dân cũng như du khách tới đây.
Phải đối mặt đó chính là cháy nổ.
Khu di sản văn hóa thế giới này với 80% công trình được làm bằng gỗ, san sát nhau và thực tế là nhiều vụ cháy đã liên tục xảy ra.
Với những thiệt hại nghiêm trọng về tính mạng và tài sản trong thời gian gần đây tại phố cổ Hội An.
Khiến nỗi lo của người dân và chính quyền nơi đây không phải là không có căn cứ.
Tháng 7 năm 2013, nhà cổ 134 Trần Phú bốc cháy dữ dội.
Vốn được cho thuê lại.
Để kinh doanh, toàn bộ hàng hóa và 80% căn nhà bị thiêu trụi.
Tháng 11 năm 2016, nhà cổ số 76 Nguyễn Thái Học cũng phát hỏa.
Phải mất hơn 1 giờ đồng hồ, lực lượng chức năng và người dân mới dập tắt được ngọn lửa.
Mới đây nhất, ngày 15 tháng 2 năm 2017, tại nhà cổ 95 Nguyễn Thái Học, vụ cháy cũng đã thiêu rụi nhiều vật dụng và bàn ghế dùng để kinh doanh cà phê.
Cái nguyên nhân chủ yếu xảy ra cái cháy thì phần lớn là do cái sự cố về trạm chập điện. Ngoài ra thì có còn nguyên nhân là do cái sơ suất.
Trong quá trình sử dụng nguồn lửa nguồn nhiệt của nhân dân, trong đó có thắp hương thờ cúng, rồi đốt trầm.
Nếu trong cái thời điểm những vụ cháy vừa qua thì may mắn là xảy ra ban ngày.
Nếu mà xảy ra vào ban đêm, nếu phát hiện muộn và chữa cháy không kịp thời thì có thể nó sẽ dẫn đến cái cháy lớn.
Gây ảnh hưởng và tác động về cái tài sản, tính mạng nhân dân cũng như là về cái giá trị về tinh thần cũng như cái di sản văn hóa của thế giới phố cổ Hội An.
Điều đáng nói, tại phố cổ Hội An, 90 đến 100% nhà mặt tiền được sử dụng để giao dịch buôn bán với nhiều mặt hàng dễ cháy như đồ da, tranh ảnh, vải vóc, quần áo.
Trong khi đó, tại những cơ sở kinh doanh này, đêm thì lại thường không có người.
Những vụ cháy vừa kể trên cũng là trường hợp như vậy.
Không, lúc xưa lúc mà sự cố xảy thì không ở lại, rồi lúc sau này thỉnh thoảng có ở lại và cũng có lúc không.
Tối thì có bảo vệ ở lại, nhưng mà lúc đó thì bảo vệ bị đang ngủ lại mà vì vấn đề đau á, cho nên là bảo vệ về và lên bệnh viện nằm.
Cho nên lúc đó thì không có ai ở đó.
Các cái chủ nhà phần lớn là cho thuê nhà.
Rồi họ ra ngoài phố cổ họ sống.
Ban đêm gần như nhà đóng cửa bỏ trống.
Các hộ kinh doanh thuê kinh doanh thì đến khi hết giờ thì người ta một là chỉ còn lại một hai cái em trực ở lại bảo vệ.
Thế còn lại họ ra ngoài sống.
Cho nên gần như là nếu xảy ra ban đêm là không ai biết đâu mà làm được.
May mắn là những vụ cháy tại Hội An trong thời gian qua chỉ mới diễn ra cục bộ.
Công tác chữa cháy kịp thời.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Chí Trung, Giám đốc Trung tâm Quản lý Bảo tồn Di sản Văn hóa thành phố Hội An.
Cho biết, trong lịch sử, việc cháy lan ra cả một khu phố là đã từng xảy ra.
Trong lịch sử mà nói thì đối với An là một cái công trình kiến trúc quần thể kiến trúc gỗ.
Cho nên cái việc cháy đã xảy ra trong sử ghi chép rất nhiều lần.
Là có một lần cháy luôn cả cái dãy tuyến phố đó.
Và rất tai nạn xảy ra rất nhiều nhà ở cái khu vực mà đường bây giờ gọi là đường Trần Quý Cáp.
Nếu để xảy ra cháy lan các kiến trúc gỗ tại di sản thế giới Hội An.
Thì rõ ràng hậu quả không thể.
Tính hết được.
Do vậy, những phương án phòng cháy chữa cháy.
Thậm chí là để ứng phó cho cả trường hợp xấu nhất cần được đặt lên hàng đầu.
Tránh trường hợp mất bò mới lo làm chuồng.
Thực tế công tác phòng cháy chữa cháy tại di sản thế giới Hội An.
Cũng đã được lực lượng chức năng cũng như các cấp chính quyền hết sức quan tâm.
Tuy nhiên vẫn còn tồn tại không ít những bất cập.
Và những bất cập đó là gì?
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tập trung công tác tuyên truyền, huấn luyện cho nhân dân.
Các hộ kinh doanh, các cơ sở trong khu vực phố cổ.
Để nắm tốt những kiến thức rồi biện pháp về công tác phòng cháy cháy.
Để từ đó có cái biện pháp phòng ngừa trong mỗi hộ kinh doanh, hộ gia đình.
Đồng thời thì về phía công tác kiểm tra.
Chúng tôi đã tăng cường cán bộ xuống địa bàn cơ sở.
Để phục vụ tốt công tác kiểm tra hướng dẫn cho cơ sở.
Để khắc phục những thiếu sót tồn tại.
Để tránh.
Đến mức thấp nhất cái nguy cơ xảy ra cháy.
Chúng tôi cũng đã tổ chức tốt công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu.
bố trí quần số trực hai mươi bốn h hai mươi bốn h
Giờ để sẵn sàng có sự cố cháy.
Thì khi nhận tin thì chúng tôi đảm bảo triển khai lực lượng phương tiện.
Để dập tắt kịp thời cái đám cháy.
Nỗ lực của lực lượng chức năng trong công tác phòng cháy chữa cháy là vậy.
Tuy nhiên, thực tế những vụ cháy xuất phát từ sự bất cẩn của người dân.
Hay sự cố chập điện vẫn đã xảy ra.
Và việc mỗi nhà đều tự trang bị những bình chữa cháy mini như thế này không phải lúc nào cũng phát huy tác dụng. Tại Hội An thì có tới 80 đến 90% hộ có trang bị những bình chữa cháy mini. Tuy nhiên là những bình chữa cháy mini như thế này.

Về nguồn nước để phục vụ cho việc chữa cháy.
Chủ yếu lấy ở sông Hoài và những trụ nước của đô thị nằm ngoài phố cổ.
Còn trong khu vực phố, không phải là không có.
Nằm trong dự án hạ tầng phố cổ năm 2006, khoảng 20.
Chữa cháy như thế này được lắp đặt ở các tuyến phố.
Nhưng bị hoen rỉ, không có nước. Dạng có đầu tư nhưng mà trong khi đó là bây giờ nó chưa triệt để. Cái máy mà hiện nay cung cấp nước thì nó nằm tại chợ Hội An để cung.
Cấp cho toàn bộ cái hệ thống các hầm cứu hỏa này. Nhưng mà trong khi đó là cái lực lượng với lại cái áp lực của toàn bộ hệ thống thiết bị thì có thể nói là nếu như trực chiến 100% để đảm bảo nước ở các hầm cứu hỏa.
Thì không đủ kinh phí để chúng ta làm chuyện này.
Năm 2012 thì Ủy ban nhân dân thành phố Hội An đã đệ trình dự án phòng cháy chữa cháy.
Được xem như là kế hoạch phòng thủ căn bản với kinh phí là 200 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến nay thì dự án vẫn chỉ nằm trên giấy bởi vì khó khăn trong vấn đề kinh phí.
Sau nhiều lần đặt với vấn đề với tỉnh, với các cơ quan của bộ thì có thể nói là vốn cho dự án này lớn quá.
Do vậy mà có thể nói là khó triển khai thực hiện.
Ông Nguyễn Văn Dũng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hội An.
Cho biết, dù đề án phòng cháy chữa cháy một cách toàn diện, căn bản với hệ thống báo cháy tự động chưa được triển khai.
Nhưng thành phố vẫn luôn chủ động trong công tác này, tăng cường việc kiểm tra.
Không cho phép việc biến nhà ở thành kho lưu trữ hàng hóa dễ cháy, tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân.
Tuy nhiên, thiết nghĩ với một di tích được công nhận là di sản thế giới.
Thì mọi công tác cho việc bảo tồn, trong đó có vấn đề phòng cháy chữa cháy.
Có lẽ không chỉ là trách nhiệm của Hội An hay tỉnh Quảng Nam.